Cho các hoạt động ngoài trời của người dân. Với các tỉnh Trung Bộ, thời tiết nói chung khá tạnh ráo, ít mưa. Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, nếu có cũng chỉ xảy ra vào chiều tối với lượng không quá nhiều.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn ban ngày trời có nắng nhiều nên mức nhiệt tăng nhanh trở lại.
Cao nhất ngày mai toàn Trung Bộ sẽ đạt ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Xa hơn ở phía Nam, do gió mùa Tây Nam suy yếu nên cả Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ có mưa rải rác vài nơi lúc chiều tối.
Còn ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt tại Tây Nguyên sẽ giao động từ 20 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 23 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến chỉ có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió bắc đến đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ không vượt qua ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, không mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.